Thưa quý vị, sáng nay Trung tướng Tô Ân Sô, người phát ngôn Bộ Công an cho biết.
Các lực lượng chức năng của Bộ Công an và Công an tỉnh Đắk Lắk đã bắt giữ thêm 10 đối tượng.
Trong vụ tấn công gây mất an ninh trật tự tại Ủy ban nhân dân hai xã Ea Tiêu và xã Ea Katu, huyện Chư Quynh.
Cũng trong đêm ngày 12 tháng 6 đã có hai đối tượng ra đầu thú.
Như vậy, tính đến 9 giờ sáng nay đã có 39 đối tượng bị bắt giữ.
Hiện các lực lượng chức năng đang tiếp tục truy bắt những đối tượng còn lại.
Đồng thời, Công an tỉnh Đắk Lắk kêu gọi những người phạm tội sớm ra đầu thú để được hưởng khoan hồng.
Trước đó, sáng sớm ngày 11 tháng 6, tại địa bàn huyện Chư Quynh đã xảy ra vụ việc.
Một nhóm người dùng súng tấn công trụ sở Ủy ban nhân dân xã Ea Tiêu và Ea Katu.
Làm một số đồng chí công an xã hy sinh, cán bộ xã, người dân tử vong và bị thương.
Sau khi xảy ra vụ việc, Bộ Công an đã chỉ đạo Công an tỉnh Đắk Lắk, các đơn vị nghiệp vụ.
Triển khai vây bắt nhóm đối tượng nêu trên, giải cứu một số người dân bị bắt làm con tin.
Bộ Công an đề nghị bà con huyện Chư Quynh và các địa bàn lân cận bình tĩnh, không hoang mang.
Thực hiện theo yêu cầu của chính quyền cơ sở và các lực lượng chức năng.
Nếu ai có thông tin liên quan đến nhóm đối tượng trên, đề nghị cung cấp ngay cho cơ quan công an nơi gần nhất.
Đối với các cơ quan truyền thông, cần kiểm chứng thông tin trước khi đăng tải để bảo đảm thông tin đúng sự thật.
Cấp ủy chính quyền địa phương và công an tỉnh Đắk Lắk, công an huyện Chư Quynh hôm nay đã tổ chức lễ công bố quyết định của Thủ tướng Chính phủ.
Và trao bằng Tổ quốc ghi công cho thân nhân 4 đồng chí công an hai xã Ea Katu, Ea Tiêu và hai cán bộ xã đã hy sinh trong vụ tấn công gây mất an ninh trật tự.
Tại Ủy ban nhân dân hai xã Ea Tiêu và Ea Katu, huyện Chư Quynh.
Tại buổi lễ, sau khi công bố quyết định của Thủ tướng Chính phủ.
Công nhận liệt sĩ cho 6 đồng chí công an và cán bộ xã, Giám đốc Công an tỉnh Đắk Lắk và các đồng chí lãnh đạo.
Đã trao bằng Tổ quốc ghi công cho thân nhân gia đình của 6 đồng chí.
Các đồng chí đại diện cấp ủy chính quyền địa phương, lãnh đạo công an tỉnh Đắk Lắk, công an huyện Chư Quynh và nhân dân đến dự lễ.
Đã thắp những nén tâm nhang kính viếng các liệt sĩ, bày tỏ sự tiếc thương vô hạn.
Chia buồn sâu sắc nhất với những đau thương mất mát của thân nhân gia đình các đồng chí.
Trong điếu văn truy điệu tại buổi lễ, cấp ủy Đảng, chính quyền địa phương, lãnh đạo công an tỉnh Đắk Lắk và công an huyện Chư Quynh.
Đã ghi nhận đánh giá rất cao quá trình công tác cống hiến và sự hy sinh vì sự nghiệp bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Vì bình yên hạnh phúc của nhân dân của sáu đồng chí.
Đây không chỉ là nỗi đau thương của gia đình các liệt sĩ mà còn là mất mát của Đảng bộ, chính quyền, lực lượng công an tỉnh Đắk Lắk.
Trong buổi tiễn đưa các anh về.
Nơi an nghỉ cuối cùng, biến đau thương thành hành động, các cán bộ chiến sĩ công an tỉnh Đắk Lắk.
Nguyện tiếp tục thi đua, học tập, công tác, chiến đấu, lập nhiều thành tích chiến công xuất sắc hơn nữa.
Trong sự nghiệp xây dựng, bảo vệ an ninh trật tự, vì cuộc sống bình yên, hạnh phúc của nhân dân.
Cũng trong ngày hôm nay, Trung ương Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh đã quyết định tặng huy hiệu Tuổi trẻ dũng cảm.
Cho 5 cán bộ chiến sĩ công an xã hy sinh và bị thương.
Tấn công gây mất an ninh trật tự tại Ủy ban nhân dân hai xã Ea Tiêu và Ea Katu, huyện Chư Quynh, tỉnh Đắk Lắk.
Theo đó, Ban Chấp hành Trung ương Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh tặng huy hiệu Tuổi trẻ dũng cảm.
Đối với Đại úy Hà Tuấn Anh, Thiếu tá Trần Quốc Thắng, cán bộ công an xã Ea Tiêu, huyện Chư Quynh, tỉnh Đắk Lắk.
Và Đại úy Nguyễn Đăng Nhân, cán bộ công an xã Ea Cơ Tu, huyện Chư Quynh, tỉnh Đắk Lắk.
Những cán bộ chiến sĩ đã dũng cảm hy sinh khi thực hiện nhiệm vụ bảo vệ an ninh trật tự trên địa bàn.
Đồng thời, Ban Chấp hành Trung ương Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh cũng trao tặng huy hiệu Tuổi trẻ dũng cảm.
Cho Thượng úy Đoàn Đình Bốp, Phó trưởng Công an xã Ea Cơ Tu và Đại úy Lê Kiên Cường, cán bộ Công an xã Ea Cơ Tu.
Vì đã có hành động dũng cảm trong thực hiện nhiệm vụ bảo vệ an ninh trật tự trên địa bàn.
Tiếp tục với những tin tức an ninh trật tự đáng chú ý khác.
Thực hiện tháng cao điểm phòng chống tội phạm ma túy, Công an tỉnh Điện Biên phối hợp với Bộ đội Biên phòng tỉnh vừa phá chuyên án.
Bắt quả tang hai đối tượng có hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy, thu giữ 120 viên ma túy tổng hợp.
Khoảng 19 h 15 phút ngày 12 tháng 6, tổ công tác phối hợp giữa Bộ đội Biên phòng và Công an tỉnh Điện Biên.
Đang làm nhiệm vụ tại khu vực bản Pu Lau, xã Mường Nhà, huyện Điện Biên.
Phát hiện hai đối tượng nam giới có nhiều biểu hiện nghi vấn nên tiến hành kiểm tra hành chính.
Và phát hiện bên trong bao tải để sau xe máy của hai đối tượng có 20 gói lớn, bên trong chứa 120 viên ma túy tổng hợp.
Tại cơ quan công an, hai đối tượng khai nhận là Vàng A Nếnh sinh năm 1990 và Vàng A Anh sinh năm 1994.
Cùng trú tại bản Pu Lau, xã Mường Nhà, huyện Điện Biên, tỉnh Điện Biên.
Cả hai được một đối tượng người Lào thuê vận chuyển số ma túy trên vào địa bàn tỉnh Điện Biên để tiêu thụ với tiền công là 20 triệu đồng.
Và hiện công an tỉnh Điện Biên đang tiếp tục đấu tranh mở rộng chuyên án.
Trong khi đó, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Thanh Hóa phối hợp với các đơn vị liên quan.
Cũng vừa triệt phá đường dây mua bán vận chuyển trái phép chất ma túy với số lượng lớn từ Lào về Việt Nam tiêu thụ.
Chỉ sau một thời gian ngắn tập trung điều tra xác minh.
Cầm đầu đường dây này là Lê Đình Tiến, sinh năm 1984 ở phường Quảng Thắng.
Và Trần Trọng Khanh sinh năm 1987 ở phường Phú Sơn, thành phố Thanh Hóa.
Tiến là lái xe lâu năm của nhà xe Hoàng Thái, chủ xe là Hoàng Thị Thái tức Thái Chất.
Một đối tượng ma túy cộng cán đã bị công an tỉnh Thanh Hóa bắt giữ vào tháng 5 năm 2022.
Sau khi bà Trùm bị bắt giữ, Tiến và Khanh đã câu kết với Lương Văn Nhận sinh năm 1986.
Ở xã Tam Thanh, huyện Quan Sơn, thiết lập đường dây mua bán vận chuyển ma túy tổng hợp từ Lào về Việt Nam tiêu thụ.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, khoảng 14 h ngày 11 tháng 6, lực lượng chức năng đã bắt quả tang Tiến và Khanh.
Khi đang vận chuyển 3.057 viên ma túy tổng hợp đi tiêu thụ.
Mở rộng vụ án, lực lượng công an đã bắt giữ Nhận.
Khám xét nơi ở của các đối tượng thu giữ nhiều tăng vật có liên quan đến việc mua bán vận chuyển ma túy.
Còn trên địa bàn tỉnh Tiền Giang, thời gian gần đây xảy ra nhiều vụ trộm cắp tài sản.
Mà nguyên nhân là do sự sơ hở mất cảnh giác của người dân trong việc quản lý tài sản.
Cụ thể là nhiều người còn chủ quan khi còn để xe máy ven đường trước cửa nhà, không có người trông giữ.
Không khóa cổ xe, thậm chí là chìa khóa còn để trên xe, tạo điều kiện cho tội phạm dễ dàng gây án.
Anh Võ Minh Tâm, trú tại xã Đông Hòa Hiệp, huyện Cái Bè, tỉnh Tiền Giang.
Vừa bị kẻ gian lấy trộm chiếc xe máy trị giá hơn 10 triệu đồng.
Trước khi bị kẻ gian lấy đi, anh Tâm để xe ngay cạnh tiệm tạp hóa của gia đình.
Bình thường thì là không có để chìa khóa như vậy.
Tại vì cái bữa đó là cũng sơ suất về bỏ chiếc xe đó.
Đối tượng nó đi tới đi lui sao nó để ý.
Rất may ngay sau đó, anh Tâm đi tìm, phát hiện kẻ trộm nên chi hô.
Cùng người dân bắt giữ giao cho cơ quan công an.
Thủ phạm là Lê Văn Nhỏ, sinh năm 1984, trú tại huyện Đông Hải, tỉnh Bạc Liêu.
Còn đây là hiện trường vụ trộm xe máy xảy ra tại ấp Rồng Tân, xã Tăng Hòa, huyện Gò Công Đông.
Ngày 8 tháng 4, bà Lưu Thị Chỉ, trú tại xã Bình Tân, huyện Gò Công Tây.
Cùng chồng đến chùa Hưng Phước để xe trong khuôn viên của chùa rồi vào trong khám bệnh, bốc thuốc.
Khi trở ra, bà chỉ phát hiện mất xe.
Qua điều tra xác minh, công an huyện Gò Công Đông phát hiện bắt giữ đối tượng Nguyễn Văn Của.
Sinh năm 1995, trú tại huyện Gò Công Đông. Tại cơ quan điều tra, Của khai nhận bản thân không nghề nghiệp.
Và nghiện ma túy, để có tiền tiêu xài và mua ma túy sử dụng nên đã thực hiện hành vi trộm cắp.
Khi đến chùa Hưng Phước tìm tài sản sơ hở.
Để trộm, thấy xe mô tô của bà chỉ còn cắm chìa khóa trên xe nên lấy trộm đem bán.
Ngoài ra, Của còn khai nhận với thủ đoạn tương tự.
Đối tượng đã thực hiện 5 vụ trộm cắp xe mô tô trên địa bàn huyện Gò Công Đông.
Thời gian qua, lực lượng công an các cấp tại tỉnh Tiền Giang đã triển khai quyết liệt các biện pháp phòng ngừa.
Tuần tra, kiểm tra, quản lý chặt chẽ địa bàn, đối tượng nhằm kịp thời phát hiện, ngăn chặn các đối tượng phạm tội.
Tuy nhiên, để đấu tranh phòng ngừa hiệu quả với loại tội phạm này.
Trước hết, người dân cần đề cao cảnh giác, có ý thức bảo vệ tài sản của mình.